Ngày 19 tháng 12, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres kêu gọi cộng đồng quốc tế nỗ lực hết sức để đạt được một giải pháp hòa bình cho cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine trước cuối năm 2023 nhằm giảm thiểu những tác động đối với hai bên cũng như đối với nền kinh tế toàn cầu.
Phát biểu tại cuộc họp báo cuối năm thường niên ở New York, Mỹ, ông Guterres nhấn mạnh tầm quan trọng của việc đạt được một giải pháp phù hợp với hiến chương của Liên Hợp Quốc và luật pháp quốc tế.
Ông cho biết Liên Hợp Quốc sẽ tích cực làm việc để đưa ra những nền tảng đối thoại cho cuộc xung đột ở Ukraine nhằm giảm thiểu các tác động.
Người đứng đầu Liên Hợp Quốc tỏ ra không mấy lạc quan về khả năng đàm phán hòa bình hiệu quả trong tương lai gần, cũng như triển vọng cuộc xung đột ở Ukraine sẽ sớm kết thúc.
Dù vậy, ông hy vọng chiến tranh sẽ kết thúc vào cuối năm tới.